Thì ngọc chai nước ngọt không chỉ được ưa chuộng trong lĩnh vực trang sức mà còn trở thành nguyên liệu cao cấp trong ngành mỹ phẩm toàn thế giới.
Tại Nhật Bản, Trung Quốc, Indonesia, từ lâu đã có nhiều doanh nghiệp nổi tiếng nhờ cung cấp ngọc chai nước ngọt cho toàn thế giới.
Còn tại Việt Nam, được đánh giá là quốc gia có điều kiện tự nhiên rất thuận lợi cho ngành sản xuất ngọc chai nước ngọt phát triển do có nhiều diện tích mặt nước, chủng loại chai phong phú.
Tuy nhiên, làm ngọc chai nước ngọt là nghề đòi hỏi kỹ thuật phức tạp, nhiều vốn và tiềm ẩn rất nhiều rủi ro.
Bên cạnh đó, đây là nghề đối với người học chuyên ngành nông nghiệp đã khó, nhưng đối với người không học về nông nghiệp còn khó khăn hơn gấp nhiều lần.
Bởi để có được những viên ngọc chất lượng cao, người nuôi trai lấy ngọc cần hết sức chú ý về thức ăn, thời tiết cũng như thời điểm thích hợp để cấy chai.
Và để có được những viên ngọc như thế này, đó là cả một quá trình dài học hỏi, thực hành với từng công đoạn tỉ mỉ và chính xác của chàng trai trẻ Trương Đình Tùng.
Năm 2014, Tùng tốt nghiệp cao đẳng xây dựng công trình đô thị. Sau nhiều tháng gửi hồ sơ xin việc tại nhiều đơn vị khác nhau, vẫn chưa xin được việc làm.
Tình cờ, Tùng được một người bạn giới thiệu về mô hình nuôi cấy ghép chai nước ngọt lấy ngọc.
Tại tỉnh Ninh Bình. Từ lời giới thiệu của người bạn đã nảy lên trong đầu của chàng thanh niên sinh năm 1992 ý tưởng khởi nghiệp sáng tạo nhưng cũng vô cùng táo bạo.
Đầu tiên là tôi rất là không đồng tình với cháu, tại vì cháu là thanh niên trẻ, thanh trẻ học xong rồi tôi muốn về phục vụ của quê hương đất nước, thí dụ làm một việc công chức gì đó, gọi là có không là ông làm bà nhưng là thể là vào công chức, việc nhỏ nhỏ tôi cũng muốn là con công chức. Nhưng theo ý thích của cháu, đầu tiên bước đầu đầu tiên năm đầu tiên cháu làm mà thực ra trong thâm tâm tôi không thích, không thích một chút nào đấy, là tôi không muốn con tham gia vào cái việc.
Mặc dù lúc ban đầu gia đình chưa ủng hộ, nhưng bằng sự nỗ lực quyết tâm của mình, Trương Đình Tùng đã lên đường, lặn lội với Ninh Bình tìm hiểu và học hỏi mô hình nuôi cấy ghép chai nước ngọt lấy ngọc.
Càng học, Tùng càng nhận thấy đây là mô hình kinh tế mới, có nhiều.
Tiềm năng phát triển nên anh đã quyết tâm theo đuổi ước mơ khởi nghiệp của mình bằng mô hình này.
Sau một năm học hỏi, tích lũy kinh nghiệm, tháng 6 năm 2016, Tùng trở về quê quyết tâm khởi nghiệp.
Tuy ban đầu thấy ý tưởng của con mình vô cùng táo bạo và lạ lẫm, nhưng thấy con quyết tâm và tâm huyết cộng với sự thuyết phục của Tùng nên bố mẹ anh cũng ủng hộ và hỗ trợ.
Tôi cũng bảo thôi bây giờ thì con nảy sinh ý tưởng thì bây giờ con phải làm.
Thế nào để thuyết phục được bố.
Bởi vì làm cái này là phải có vốn và phải có thời gian.
Hai là con bỏ thời gian học thì bây giờ phải làm thế nào để cho bố tin tưởng và bố sẽ đầu tư.
Khi đó là Tùng mới trình bày cái ý tưởng và đưa những cái vấn đề mà tôi thấy nó phù hợp.
Lý do là bảo thôi.
Ở nhà làm vườn thì có vườn có ao.
Mà đặc biệt mình có một cái nguồn nước như vậy thì đưa một cái con giống mới, tôi nghĩ cũng thể.
Cũng là một cái vấn đề là có thể phát sinh mới chăng.
Thì quyết định là gia đình cũng đã đầu tư cho cháu một số vốn nhất định.
Vốn của gia đình thì cũng không có, tôi phải vay mượn của anh em bạn bè.
Thế và lấy cái quỹ tiền lương của chúng tôi là giáo viên.
Thế thì lấy được cái vốn tiền lương được 230 triệu nữa là cho Tùng làm.
Đây là ngôi nhà đã chứng kiến biết bao nhiêu nỗ lực, thành công và thất bại.
Của chàng thanh niên trẻ Trương Đình Tùng.
Khởi đầu sự nghiệp tại nơi đây, nhờ sự ủng hộ của gia đình.
Với những số vốn ít ỏi mà bố mẹ và gia đình vay được.
Đến nay, chàng thanh niên trẻ tuổi Trương Đình Tùng đã vượt qua được những khó khăn.
Và đã có những thành công ban đầu.
Tùng ơi, tại sao em lại có ý tưởng là em sẽ học về cái nghề cấy chai này?
Khi trước đi học là em học trường xây dựng.
Ra trường thì cũng chưa xin được việc.
Có một người bạn giới thiệu cho em là ở Ninh Bình.
Đã nuôi cấy thành công cái con trai nước ngọt này lấy ngọc.
Thì em về em thấy mô hình như thế nó phù hợp với cả cái điều kiện của mình.
Thì là quyết định trước tiên là đặt con giống.
Để người ta bán con giống cho mình.
Mình về mình nuôi trên cái môi trường nước của mình hiện tại đang có.
Nhưng mà sau trong cái quá trình học cách nuôi.
Thì chú thấy mình có khả năng để mà làm một người kỹ thuật cấy.
Thì chú lại quyết định là lại đào tạo cái kỹ thuật cấy cho.
Thế nên là lại ở lại.
Đấy tiếp gần một năm để học cái quy trình kỹ thuật cấy chai.
Thế nhưng mà khi mà sau khi mà học quá trình học tập xong ở Ninh Bình ấy.
Thì trở về nhà thì em bắt đầu từ những cái bước đi đầu tiên, đúng không?
Tự mình có thể là nuôi cấy chai như thế thì em có gặp những khó khăn gì không?
Ban đầu về thì cũng gặp nhiều khó khăn lắm.
Tại vì thứ nhất là đây là một cái mà rất là mới.
Để mà đặt một cái số tiền mà.
Vốn cho mình làm thì gia đình cũng rất là băn khoăn.
Nó về rồi nó không.
Mình chưa có cái quy trình chuẩn để thuần nó ở trên cái địa bàn của mình.
Nó tỷ lệ chết nó cao lắm.
Từ khi chưa cấy nó đã chết nhiều lắm rồi.
Thế chưa nói là đến để mà có những cái con trai sống để mà mình cấy.
Là cả một vấn đề.
Thế nhưng mà cái vốn lúc đầu mà em bỏ ra ấy có là cái số vốn nó khoảng bao nhiêu tiền?
Cái vốn ban đầu mà khi bắt đầu mà.
Nghiên cứu và thử nghiệm thì nó không lớn.
Nó chỉ khoảng độ 200-300 triệu thôi là để mình gọi là triển khai những cái công đoạn đầu tiên là nghiên cứu đấy.
Với 200-300 triệu đấy gần như là trắng luôn.
Không còn không còn.
Nghìn nào. Tại sao lại mất trắng? Nó.
Nó mình khi đấy là mình đưa về cái điều kiện này nó chưa thích nghi được với cái điều kiện ngay.
Và mình cũng chưa có cái quy trình để mà nuôi nó ở các cái môi trường.
Ở cái mực nước sâu như thế nào rồi là.
Mùa đông thì ở cái mực nước nào mà mùa hè mực nước nào thì khi đấy là nó chết nhiều lắm.
Thế thì cho đến thời điểm này thì cái lượng vốn mà em bỏ ra ấy, sau rất là nhiều lần làm đi làm lại rồi đúng không?
Thì đến thời điểm này em đã phải bỏ ra mất bao nhiêu tiền để có thể làm được mô hình như thế này?
Một cái mô hình của em thì đến bây giờ là đầu tư mất 1,5 tỷ.
À, 1 tỷ rưỡi.
Và từ những bước đi đầu tiên đó thì em có nhận được cái sự động viên ủng hộ nào?
Phía gia đình hay người thân không?
Biết được là mình đam mê, mình nhiệt huyết thế thì bố mẹ cũng không có ngăn cản.
Và cũng tạo điều kiện để cho mình làm việc đấy.
Bỏ thời gian ra rồi là cơm nước có khi mang sang cho ăn.
Em cũng dạy cái kỹ thuật cắt tế bào cho nhà em.
Vợ em thì trước học về ngành y và cũng là gọi là tay dao tay kéo.
Thế nên là dạy.
Cảm giác là cũng nhanh hơn và cái hiểu nắm được cái vấn đề nó nhanh.
Thế nên là bây giờ thì vợ cứ phụ chồng là cứ cắt tế bào, còn chồng cấy cứ vậy.
Thì hai vợ chồng cùng làm.
Cái ưu điểm của cái việc mà nuôi trai ở nước ngọt ấy thì nó có khác gì so với cả nước mặn hay không?
Cái chai nước ngọt này, cái điều kiện thuận lợi của nó là chính là cái con trai sông của mình.
Và mình đưa nó về để mình thuần và mình nuôi dưỡng nó.
Cấy ngọc được từ con trai đấy.
Do vậy là nó đã thích nghi với cái điều kiện môi trường thổ nhưỡng ở địa phương rồi.
Nước biển thì nó còn ảnh hưởng do là nước lên xuống rồi là nó bị xâm thực đấy.
Thế còn nước ngọt này của mình thì hoàn toàn là không có xâm thực cái loại nước khác vào để gây chết chai.
Con trai nước ngọt này của mình thì thời gian thu hoạch là nó chỉ vào 2 năm là đã được thu rồi.
Còn với con trai nước biển thì phải nuôi từ 5 năm đến 7 năm thì mới được thu một lứa.
Tỷ lệ đậu ngọc của mình thì hiện tại bây giờ là đã đến.
Còn cái chai nước biển thì nó tỷ lệ đậu ngọc nó có 25% thôi.
Sau rất là nhiều lần thất bại thì đến hiện tại bây giờ thì em đang có những cái gì?
Hiện tại bây giờ thì em đang thành công trên 10.000 con trai.
Và chờ thời gian là thu ngọc khoảng đầu năm 2018 là em sẽ thu 6.000 con ở cái loạt 1 đấy, 4 5.000.
bốn năm viên ngọc
Và với cái giá thành hiện tại bây giờ là bình quân là 200.000 trên một viên ngọc.
Một số tiền cũng rất là lớn.
Ước tính là khoảng 8 nhỉ?
Tỷ đấy ạ.
tám mười tỷ đấy đúng không
Thì trừ cái đầu tư ban đầu ra thì cũng thu lãi về khoảng độ tầm 4 đến.
Khi mà làm một cái mô hình lớn quy mô như thế này, em đã lấy cái nguồn nguyên liệu từ đâu?
Và em đã tính ra được rằng là cái sản phẩm mình làm ra rồi thì sẽ xuất vào những thị trường như thế nào?
Đầu ra cho sản phẩm em đã tính đến chưa?
Cái nhân cấy này thì.
Bên phía em đang nhập khẩu của Nhật và cái đầu ra sản phẩm ấy thì cũng là Nhật bao tiêu và Hồng Kông bao tiêu, là hai cái nước lớn để bao tiêu cái sản phẩm ngọc trai của mình.
Cùng với cái việc mà nuôi trai thì chị thấy rằng là em có một cái vườn cam rất là lớn thì đã cho thu hoạch chưa?
Và em vì sao em lại có cái ý là sẽ ghép chung với cái mô hình nuôi trai cái lấy ngọc của mình?
Em muốn làm một cái mô hình mà nó sẽ là một cái mô hình nó vào vòng tròn chị.
Em trồng cam này và nuôi trai này thì là cam này thì nó là điều kiện của nó cần rất là cần nước.
Nếu mà thiếu nước là cũng không làm được cam.
Thế mà mình thì điều kiện nước rất thuận lợi.
Và mình nuôi trai thì cái con trai của mình sau khi thu hoạch ấy, thì cái vỏ chai và cái ruột chai này mình lại làm phân bón cho cam được.
Đấy, nó lại đi với nhau.
Bổ sung cho nhau đúng không? Và cái kia.
Cái cây cỏ của cam này này thì mình lại cắt cỏ mình nuôi cá thì cá nó thải ra cái phân và.
Nuôi trai. Do vậy là một cái quy trình khép kín luôn.
Với rất là nhiều những công sức đã bỏ ra rồi, thất bại cũng quá nhiều rồi.
Và đến bây giờ thì có thể tạm gọi là em đã có những thành công nhất định của mình, và đặc biệt là trong thời gian tới nữa.
Thế thì tới đây em có dự định gì đối với công việc của mình?
Em đang mở rộng mô hình của mình.
Thứ nhất là đang chuyển giao cái công nghệ nuôi, cái kỹ thuật nuôi cho hộ gia đình.
Người ta có thể là nuôi chay.
Lấy ngọc và mở rộng mô hình là em đang hướng đến mở rộng mô hình trên 3 hecta và cũng hướng tới là sẽ thành lập một cái hiệp hội ngọc trai của Bắc Giang và cái làng nghề ngọc trai nước ngọt của Bắc Giang.
Cái sản phẩm ngọc trai này là nó sẽ là gắn liền với sản phẩm du lịch.
Mình sẽ đưa khách đến và khách tự lấy chai ở dưới ao lên và mổ, tự tay mổ chai lấy ngọc.
Sau đó là kỹ thuật viên của mình sẽ khoan và gắn vòng trực tiếp tới tay của người tiêu dùng luôn.
Rất cảm ơn Trương Đình Tùng và xin chúc em cùng với những ước mơ của em, những dự định trong tương lai của em sẽ sớm trở thành hiện thực và đặc biệt là sẽ thành công hơn nữa trong năm mới.
Tuy rằng mô hình chưa cho thu hoạch, nhưng với những nỗ lực và.

Tùng đã có thể cấy thành công ngọc chai với tỷ lệ thành công lên đến 90%.
Để có được điều đó, Tùng đã phải trải qua muôn vàn những khó khăn, thất bại.
Có những lúc tưởng chừng như phải để ước mơ thành giang dở.
Nhưng với sự kề vai sát cánh hỗ trợ từ người vợ hiền đã giúp Tùng vượt qua được mọi khó khăn, thử thách.
Cái thời gian đầu mà mới lấy nhau về.
Thì cây chai mà nhà em cấy với lại chưa cấy nó chết nhiều lắm.
Chết nhiều không tưởng được luôn nên lúc đấy em nản lắm.
Nhiều lúc cứ bảo hay là thôi không làm nữa.
Bỏ dở giữa chừng đấy, muốn bỏ rồi.
Nhưng mà anh ấy có tâm huyết đam mê với nghề, cứ muốn làm ấy.
Thế là còn nói không được thì thôi về sau bảo anh ấy đã tâm huyết thế rồi thôi.
Thì hai vợ chồng cùng làm.
Làm thì cứ cố thôi.
Thế cũng may.
Có duyên thế nào lại làm được dần dần, chỉnh sửa dần.
Dần thì bây giờ nói chung là tỷ lệ nó đạt cao rồi.
Lúc đầu thì em chỉ giúp anh ấy chọn chai thôi.
Với lại phụ giúp những cái việc ngoài lặt vặt như là đánh chai, rửa chai rồi kiểm tra chai xem là nó có chết hay không thôi.
Còn bây giờ thì anh đấy dạy thêm cái kỹ thuật cắt tế bào ấy.

Câu thuận vợ thuận chồng tát biển đông cũng cạn. Được gia đình ủng hộ.
Bên cạnh những ao nuôi trai, Tùng đã mở rộng thêm quy mô, trồng thêm các loại cây có múi, góp phần phát triển kinh tế, đem lại thêm nguồn thu cho gia đình.
Hiện trong vườn anh còn trồng khoảng 1.600 cây cam có độ tuổi từ 1 tới 2 năm với đầy đủ hệ thống tưới nước tự động.
Giờ đây khi về xã Đông Hưng, huyện Lục Nam, không ai không biết đến chàng thanh niên trẻ tuổi, dám nghĩ, dám làm Trương Đình Tùng.
Có được sự thành công như ngày hôm nay, đó là nhờ.
Một phần không nhỏ sự động viên, khích lệ của các thành viên trong gia đình.
Sau những giờ làm việc mệt nhọc thì mâm cơm gia đình luôn là nơi ấm áp, là chỗ dựa tinh thần vững chắc cho Tùng.
Tùng là một trong những thanh niên trẻ lập nghiệp và có những mô hình sáng tạo, đặc biệt là mô hình nuôi trai lấy ngọc ở môi trường nước ngọt.
Và cái trang trại mô hình bưởi da xanh.
Thế và cũng đã được nhiều những cá nhân, tổ chức cá nhân trong và ngoài tỉnh biết đến.
Thế và cũng đến tham quan học tập mô hình.
Về phía địa phương thì chúng tôi cũng tiếp tục quan tâm tuyên truyền, quảng bá hình ảnh về cái mô hình nuôi trai nước ngọt.
Và đặc biệt là cái mô hình trang trại vườn đồi, vườn ao chuồng của đồng chí Trương Đình Tùng.
Thế và trong thời gian tới thì về phía địa phương chúng tôi tiếp tục quan tâm.
Và sẽ hỗ trợ.
Cơ sở vật chất cũng như là kinh phí để nhân rộng cái mô hình này trên địa bàn, trên địa phương xã nhà.
Hiện nay mô hình nuôi chai nước ngọt lấy ngọc của Trương Đình Tùng đã nhận được nhiều sự quan tâm của mọi người đến tham quan, học hỏi.
Vừa qua, đoàn công tác của Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang, các sở khoa học và công nghệ, Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Ủy ban nhân dân huyện Lục Nam đã đến tham quan mô hình nuôi chai nước ngọt lấy ngọc của Trương Đình Tùng.
Có được điều đó là nhờ một phần hỗ trợ không nhỏ.
Từ phía Ủy ban nhân dân huyện Lục Nam. Thực hiện cái phong trào khởi nghiệp do Thủ tướng Chính phủ khởi xướng thì đối với huyện Lục Nam chúng tôi thì phải nói là từ khi có cái phong trào thì trong các cái doanh nghiệp.
Trong cái doanh nhân trẻ tuổi thì cũng đã từng bước là về địa phương để xây dựng phát triển kinh tế từ quê hương, từ địa phương. Trong đó thì phải kể đến đồng chí thanh niên tại khu vực xã Đông Hưng, đồng chí đã đưa một cái mô hình nuôi cấy ngọc trai nước ngọt trên địa bàn và phải nói có cái bước đầu là đã có cái hiệu quả kinh tế khá cao. Chúng tôi cho đây là một cái gương sáng trong cái thanh niên lập nghiệp, thế rồi phát triển kinh tế. Thế và từ đó thì chúng tôi cũng tuyên truyền để vận động để các cái bạn trẻ, các cái bạn có khoa học, có kiến thức để về xây dựng quê hương đất nước, trên phát triển và làm giàu ngay trên chính quê hương của mình.
Và với các cơ quan của Đảng cũng như của chính quyền cấp huyện.
Thì chúng tôi luôn quan tâm và tạo điều kiện thuận lợi nhất để cho các bạn có cái điều kiện phát triển kinh tế trên quê hương.
Hiện tại, trại nuôi trai lấy ngọc của Trương Đình Tùng đã đạt được những thành công nhất định.
Những đơn hàng từ các nước như Nhật Bản và Hồng Kông đã bắt đầu tìm đến với anh.
Và trong tương lai không xa, trang trại.
Sẽ trở thành một trong những cơ sở chế tác ngọc chai phục vụ khách du lịch trong và ngoài nước.
Khi đến với con đường du lịch tâm linh Tây Yên Tử.
Những viên ngọc trai lấp lánh như thế này chính là những thành quả đầu tiên của một chàng thanh niên trẻ tuổi.
Sau rất nhiều những nỗ lực, rất nhiều những cố gắng, rất nhiều những thử thách và thậm chí là cả rất nhiều những thất bại.
Vâng, thành công đến với mỗi người không hề đơn giản.
Thế nhưng nó sẽ luôn luôn là lý tưởng sống, là đích đến của những thanh niên.
Với những khát vọng được làm giàu chân chính.
Bằng chính đôi tay của mình.